Thưa quý vị, hàng chục người di cư ngày hôm qua đã được đưa đến cảng Arguineguin trên đảo Gran Canaria của Tây Ban Nha sau khi được giải cứu trên biển.
Lực lượng bảo vệ bờ biển Tây Ban Nha cho biết những người này nằm trong số 139 người di cư từ vùng phụ cận sa mạc Sahara được giải cứu trên biển, trong đó hai người phụ nữ và nhiều trẻ em.
Nhiều người trong số này cần được chăm sóc y tế.
Tây Ban Nha nằm trong số các cửa ngõ châu Âu, đích đến của những người di cư từ châu Phi.
Theo số liệu của Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn, trong khoảng 9 tháng đầu năm nay, có khoảng 186.000 người di cư thông qua tuyến đường biển Nam châu Âu đã đặt chân đến Italia, Hy Lạp, Tây Ban Nha, Cộng hòa Síp và Malta.
Trong số đó có hơn 133.000 người đến Italia, tăng gần gấp đôi so với cùng kỳ năm ngoái.
Cùng với đó, số người thiệt mạng và mất tích trên biển cũng tăng 33% so với cùng kỳ năm 2022.
Chỉ vài tiếng đồng hồ sau khi Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan gọi vụ đánh bom liều chết vào trụ sở Bộ Nội vụ là đòn cuối cùng của chủ nghĩa khủng bố.
Máy bay chiến đấu của nước này đã ra đòn tấn công vào hàng loạt mục tiêu bị nghi ngờ là phiến quân người Quốc ở miền Bắc Iraq.
Khoảng 20 mục tiêu của Đảng Công nhân Người Quốc PKK đã bị tiêu diệt trong chiến dịch tấn công đường không, bao gồm các hang động, nơi trú ẩn và kho chứa.
Trước đó vào khoảng 9 giờ 30 phút sáng theo giờ địa phương ngày 1 tháng 10.
Một kẻ đánh bom liều chết đã cho nổ thiết bị nổ gần lối vào Bộ Nội vụ ở thủ đô Ankara, khiến hai cảnh sát bị thương.
Bộ trưởng Nội vụ cho biết kẻ tấn công thứ hai đã bị tiêu diệt trong cuộc đấu súng với cảnh sát.
PKK đã nhận trách nhiệm về vụ tấn công khủng bố này.
PKK bị Thổ Nhĩ Kỳ, Mỹ và Liên minh châu EU đưa vào danh sách các tổ chức khủng bố, đã nổi dậy chống lại chính quyền Thổ Nhĩ Kỳ trong hơn 3 thập kỷ qua.
Các lực lượng Thổ Nhĩ Kỳ thường xuyên thực hiện các hoạt động trên bộ, không kích và pháo kích vào miền Bắc Iraq chống lại PKK.
Đặc biệt là dãy núi Kandil, căn cứ chính của nhóm này.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan bày tỏ cam kết sẽ xây dựng hiến pháp mới trong nhiệm kỳ mới của Quốc hội.
Và mời tất cả các đảng phái chính trị và mọi thành phần trong xã hội cùng tham gia nỗ lực này.
tổng thống thổ nhĩ kỳ recep tayyip erdogan bày tỏ cam kết sẽ xây dựng hiến pháp mới trong nhiệm ký mới của quốc hội
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan bày tỏ cam kết sẽ xây dựng hiến pháp mới trong nhiệm kỳ mới của Quốc hội.
Và mời tất cả các đảng phái chính trị cùng mọi thành phần tham gia nỗ lực này.
Phát biểu tại lễ khai mạc năm lập pháp mới của Quốc hội, Tổng thống Erdogan nêu rõ.
Bây giờ chúng ta có một nhiệm vụ mới và một cơ hội mới trước mắt.
Đây là việc mang lại cho đất nước chúng ta một hiến pháp mới và mang tính dân sự.
Ngoài ra, ông Erdogan cho biết Đảng Công lý và Phát triển AKP cầm quyền.
Sẵn sàng chấp nhận mọi hình thức thỏa hiệp để soạn thảo hiến pháp.
Và họ mong đợi cách tiếp cận mang tính xây dựng tương tự từ các tổ chức chính trị khác.
AKP đã xúc tiến việc soạn thảo hiến pháp mới kể từ năm ngoái.
Ông Erdogan đang thúc đẩy xây dựng hiến pháp mới để thay thế hiến pháp hiện hành.
Vốn được phê chuẩn vào năm 1982 và đã được sửa đổi 19 lần kể từ đó.
Lần sửa đổi cuối cùng là vào năm 2017 đã cho ra đời chế độ tổng thống và bãi bỏ chế độ nghị viện.
Còn tại Mỹ, Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết.
Đảng Dân Chủ đã đạt được thỏa thuận với Đảng Cộng Hòa về việc hỗ trợ cho Ukraine.
Trước đó, Quốc hội Mỹ đã đưa viện trợ cho Kiev ra khỏi dự luật chi tiêu của chính phủ nước này.
Nhằm ngăn chặn việc phải đóng cửa.
Tổng thống Biden cho biết Washington sẽ tiếp tục hỗ trợ Ukraine.
Mặc dù việc chương trình viện trợ này sẽ gặp nhiều khó khăn.
Sau khi bị đưa ra khỏi dự luật chi tiêu của chính phủ Mỹ.
Tuy nhiên, nhà lãnh đạo Mỹ không công bố thông tin chi tiết.
Về thỏa thuận với Đảng Cộng hòa xung quanh vấn đề này.
Cho đến nay, Quốc hội Mỹ đã thông qua tổng cộng 113 tỷ đô la Mỹ viện trợ cho Ukraine.
Hồi tháng 8 vừa qua, Tổng thống Biden đã đề xuất một khoản ngân sách bổ sung.
Trị giá 24 tỷ đô la Mỹ dành cho quốc gia Đông Âu này.
Cùng ngày, quan chức phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại của Liên minh châu EU.
Ông Josep Borrell đã phát biểu rằng Ukraine cần thêm viện trợ quân sự.
Đồng thời cam kết EU sẽ tiếp tục hỗ trợ Kiev.
Ông Borrell cũng cho biết EU đang chuẩn bị các cam kết an ninh dài hạn cho Ukraine.
Giới chức quốc phòng Anh vừa công bố một thỏa thuận trị giá 4 tỷ bảng, tương đương với 4,9 tỷ đô la Mỹ.
Để chế tạo tàu ngầm tấn công.
Theo truyền thông, hợp đồng trên được coi là một phần của chương trình thực hiện theo khuôn khổ hiệp ước.
Đối tác an ninh tăng cường ba bên giữa Australia, Anh và Mỹ, gọi tắt là AUKUS, để chế tạo tàu ngầm tấn công.
Phát biểu tại hội nghị thường niên của Đảng Bảo thủ cầm quyền.
Bộ trưởng Quốc phòng Anh Grant Shapps nêu rõ, hợp đồng này được ký với các doanh nghiệp hàng đầu của Anh.
Nhằm thúc đẩy và phát triển các tàu ngầm tấn công mạnh nhất từ trước tới nay.
Theo hãng tin Reuters, hợp đồng đóng tàu ngầm trên được trao cho tập đoàn BAE Systems.
Và nằm trong khuôn khổ hiệp ước AUKUS.
Trước đó hồi tháng 3, lãnh đạo Mỹ, Anh và Australia đã công bố chi tiết kế hoạch.
Cung cấp cho Australia các tàu ngầm tấn công chạy bằng năng lượng hạt nhân.
Cụ thể, vào đầu những năm 2030, Mỹ sẽ bán cho Australia ba tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân.
Lớp Virginia do công ty General Dynamics chế tạo và có thể là thêm hai chiếc nữa.
Trong giai đoạn thứ hai, Australia và Anh sẽ chế tạo một tàu ngầm trong khuôn khổ AUKUS.
Và Australia sẽ nhận tàu ngầm đầu tiên của mình vào đầu những năm 2040.
Các tàu ngầm này sẽ do BAE Systems và Rolls-Royce chế tạo.
Thưa quý vị, ngày 2 tháng 10, Indonesia sẽ chính thức đưa vào hoạt động tuyến đường sắt cao tốc đầu tiên ở Đông Nam Á.
Đoàn tàu chạy với vận tốc 350 km trên giờ này giúp giảm đáng kể thời gian di chuyển.
Giữa hai thành phố lớn nhất của Indonesia.
Với vận tốc di chuyển lên tới 350 km trên giờ, đoàn tàu viên đạn Bullet Train giúp giảm thời gian di chuyển.
Giữa Jakarta và Bandung từ 3 tiếng đồng hồ xuống dưới 1 giờ.
Các đoàn tàu này đã được điều chỉnh để phù hợp với khí hậu nhiệt đới của Indonesia.
Được trang bị hệ thống an toàn có thể ứng phó với động đất, lũ lụt và các tình trạng khẩn cấp khác.
Được biết, vào tháng 9, đích thân Tổng thống Joko Widodo đã đi thử nghiệm tàu đường sắt cao tốc.
Dự án đường sắt cao tốc này trị giá 7,3 tỷ đô la Mỹ.
Là một phần của sáng kiến cơ sở hạ tầng, vành đai và con đường.
Phần lớn được tài trợ bởi các công ty nhà nước Trung Quốc.
Không chỉ dừng lại ở dự án này, các cơ quan chức năng của Indonesia và đối tác đang đàm phán.
Để mở rộng tuyến đường sắt cao tốc tới Surabaya, một cảng lớn và là thủ phủ của tỉnh Đông Java.
Lệnh cấm đĩa, dao kéo bằng nhựa dùng một lần cũng như một số loại cốc và hộp đựng.
Bằng polystyrene nhựa PS đã bắt đầu có hiệu lực ở Anh từ ngày 1 tháng 10.
Lệnh cấm cũng bao gồm các khay bát và.
Que bóng bay bằng nhựa dùng một lần với mục đích nhằm giảm thiểu ô nhiễm nhựa.
Ông Bali Singh, chủ nhà hàng Hook Fish and Chips ở phía tây thủ đô London.
Đang phải chuyển đổi từ hộp đựng bằng nhựa PS sang hộp và cốc bằng bìa cứng.
Với chi phí gần 1.000 bảng Anh mỗi năm.
Tôi đồng thuận với sự thay đổi, chúng ta cần phải bảo vệ hành tinh của mình.
Tuy nhiên, điều này cũng tạo ra chi phí rất lớn với doanh nghiệp nhỏ như chúng tôi.
Tôi cảm thấy phải thay đổi quá.
Nhanh, quá đột ngột, chúng tôi cũng không thể chuyển chi phí tăng này lên khách hàng.
Theo ước tính, nước Anh sử dụng khoảng 2,7 tỷ mặt hàng dao kéo dùng một lần.
Hầu hết là nhựa và 721 triệu đĩa dùng một lần mỗi năm, nhưng chỉ 10% được tái chế.
Trung bình, một người sử dụng 37 chiếc dao kéo và 18 chiếc đĩa nhựa dùng một lần trong năm.
Tất cả chúng ta đều biết những tác động tàn khốc mà nhựa có thể gây ra đối với môi trường và động vật hoang dã.
Chúng tôi đã lắng.
Người dân và lệnh cấm nhựa sử dụng một lần mới sẽ là bước tiếp theo để bảo vệ môi trường cho các thế hệ tương lai.
Các cửa hàng bán đồ mang đi, xe bán đồ ăn, nhà cung cấp, quầy hàng và cơ sở kinh doanh khách sạn đều bị ảnh hưởng bởi lệnh cấm mới.
Bất kể ai vi phạm lệnh cấm đều có thể phải đối mặt với án phạt và có thể phải thanh toán chi phí điều tra.
Thực phẩm đóng gói sẵn được miễn lệnh cấm, song các nhà sản xuất sẽ được khuyến khích sử dụng bao bì có thể tái chế.
Chính phủ Anh cũng đang xem xét các biện pháp nhằm hạn chế việc xả rác các loại nhựa khác như khăn ướt, đầu lọc thuốc lá và túi.
Thưa quý vị, hang động có lẽ là những kiệt tác kỳ vĩ và bí ẩn nhất của tạo hóa.
Sự tồn tại của những kỳ quan thiên nhiên đó là chứng minh cho thấy bản thân con người và những điều mà chúng ta cho là lớn lao thực ra thật nhỏ bé khi đứng trước thiên nhiên.
Bởi thế khi khai thác những kỳ quan này phục vụ cho du lịch, các nước trên thế giới đã rất thận trọng từ cách đưa du khách vào hang.
Giới hạn số người tham quan mỗi ngày.
Cho tới việc phát triển mô hình du lịch địa phương để bảo tồn những viên ngọc quý do thiên nhiên ban tặng này.
Việc khai thác du lịch hang động phải đi kèm với bảo tồn, nếu không những viên ngọc quý này sẽ bị phá hủy trong chốc lát.
Và đây cũng là nội dung sẽ được gửi tới quý vị trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới hôm nay.
Mỗi dịp mùa đông, hàng nghìn du khách trên khắp thế giới lại đổ tới Iceland để tham quan hệ thống hang động băng giá nổi tiếng kỳ vĩ.
Động băng được hình thành khi nước chảy qua sông băng làm tan băng và để lại hang động hoặc lối đi trong sông băng.
Các động băng ở Iceland không chỉ rộng lớn mà còn có màu sắc huyền ảo, kết cấu tinh khiết, trong suốt mê hoặc.
Để quản lý được dòng người đổ xô về chiêm ngưỡng kỳ quan thiên nhiên này, các công ty du lịch được phân lịch hoạt động.
Giới hạn tối đa chỉ khoảng 400 người tham quan.
Bởi nếu số lượng khách tham quan đông hơn, cộng với nền nhiệt độ toàn cầu đang tăng qua từng năm, những hệ thống hang động này có nguy cơ sớm biến mất trong tương lai.
Hệ thống hang động băng này lần nào cũng khiến người ta trầm trồ kinh ngạc trước sự kỳ vĩ của nó.
Nhưng do biến đổi khí hậu, băng đang tan rất nhanh, như thể không còn có ngày mai.
Các nghiên cứu cho thấy chúng ta chỉ có thể chứng kiến sự kỳ vĩ này trong 150 năm nữa.
Tại xã Lăng Dơ E, tỉnh Indre.
Của Pháp. Hệ thống bích họa trong hang động được bảo vệ bằng những lớp cửa sắt cẩn mật.
Đây là hệ thống bích động cổ xưa nhất trên toàn nước Pháp và có thể là trên toàn châu Âu.
Đây là hang động cổ nhất tại Pháp.
Các hình vẽ được khắc trên đá.
Đã có niên đại khoảng 57.000 năm tuổi.
Chúng không phải là những bức họa vẽ nguệch ngoạc cẩu thả.
Chúng mang những ký tự đặc trưng của người.

chúng không phải là những bức họa vẽ nguyệt ngoạc cầu thả
Hoạt động bảo vệ các di tích hang động tại Pháp được tiến hành tại chỗ vì không được phép khai quật.
Và không có gì có thể được di chuyển hoặc gỡ bỏ khỏi hang.
Để đảm bảo di tích cổ được bảo vệ, Bộ Văn hóa Pháp đã phân loại hang là di sản quốc gia.
Và đã hạn chế những tác động vào nó.
Hơn nữa, nồng độ carbon dioxide cao được đo bên trong hang vào những thời điểm nhất định trong năm.
Và nó chỉ có thể thực hiện nghiên cứu an toàn trong 3 tháng mỗi năm.
Trong khi đó, tỉnh Sulawesi của Indonesia.
Đang chạy đua với thời gian để bảo tồn hệ thống hang động cổ xưa nhất thế giới.
Các bức khắc họa trên vách đá đã được bảo tồn khá tốt từ những năm 1900.
Nhưng trong những thập kỷ gần đây, nó đang dần biến mất do tác động của biến đổi khí hậu.
Địa hình đá vôi và vị trí nằm ở vùng nhiệt đới.
Đang khiến cho việc bảo tồn khó khăn hơn so với châu Âu.
Hang động là một vật phẩm quý giá mà thiên nhiên ban tặng.
Vì vậy phải có biện pháp bảo tồn, giữ nguyên trạng kỳ quan.
Để phát triển lâu dài, chứ không thể phát triển du lịch theo kiểu ăn xổi.